Ngày 17 tháng 9, tỉnh Bình Phước tổ chức lễ khánh thành công trình nâng cấp, mở rộng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Từ 300 giường lên 600 giường bệnh, được đầu tư từ nguồn trái phiếu chính phủ với tổng vốn đầu tư 700 tỷ đồng.
Công trình được khởi công xây dựng từ tháng 8 năm 2018, góp phần nâng cao chất lượng công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Nhân dịp này, Bộ Kế hoạch và Đầu tư tặng quỹ vì người nghèo và các bệnh nhân nghèo của tỉnh 200 triệu đồng.
Tặng quỹ bệnh nhân nghèo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước 100 triệu đồng.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng tỉnh cũng tặng nhiều phần quà ý nghĩa cho bếp ăn tình thương của bệnh viện.